Nhằm giúp đỡ, sẻ chia khó khăn trong công tác chống dịch tại các khu cách ly tập trung trên địa bàn Đà Nẵng.
Thời gian qua, cán bộ chiến sĩ vùng 3 Hải quân đã tích cực tăng gia sản xuất để có nhiều thực phẩm sạch.
Tặng các đơn vị phục vụ công dân được cách ly.
Các cán bộ chiến sĩ vùng 3 Hải quân đã hỗ trợ hơn 1 tấn rau củ quả cùng nhiều loại trứng và thịt gia cầm.
Cho các khu cách ly tập trung trên địa bàn. Đây là những sản phẩm do chính tay các chiến sĩ tăng ra.
Hoạt động này vừa chung tay cùng cộng đồng chống dịch, vừa giáo dục cho bộ đội về tình yêu thương con người.
Đùm bọc lẫn nhau trong những lúc hoạn nạn. Tôi thấy cái điều này là rất là thiết thực, rất là ý nghĩa và dự kiến sau khi được tiếp nhận cái này thì chúng tôi sẽ đưa vào bữa ăn.
Hành động thiết thực này đã thể hiện nghĩa cử, tình cảm cao đẹp, đoàn kết quân dân trong lúc gian khó.
Khẳng định thêm bản chất tốt đẹp của bộ đội Cụ Hồ là quân đội của nhân dân, do nhân dân và vì nhân dân phục vụ. Anh em cán bộ chiến sĩ chúng tôi cũng rất lấy làm vui.
Khi được đóng góp một phần công sức của anh em trong lĩnh vực tăng gia để ủng hộ nhân dân và đồng bào nhân dân.
Trong thời gian chống dịch Covid này.
Đây là một trong những hoạt động hết sức ý nghĩa để nhằm giáo dục cho cán bộ chiến sĩ.
Thấy được ý thức trách nhiệm của mình cùng với cộng đồng để chung tay là khắc phục hậu quả của dịch bệnh.
Và hơn thế nữa, tạo cho cán bộ chiến sĩ cái tình yêu thương, sự đùm bọc, chia sẻ lẫn nhau.
Và thông qua đó thì xây dựng cái mối quan hệ đoàn kết quân dân.
Hiện thành phố Đà Nẵng có hơn 2.200 người được cách ly tại các khu cách ly tập trung.
Nguồn thực phẩm hỗ trợ được đưa trực tiếp vào bữa ăn, bảo đảm tốt hơn chất lượng đời sống.
Qua đó, người dân càng thêm tin tưởng lực lượng quân đội cũng như cả hệ thống chính trị.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.